Theo thống kê của Bệnh viện Mắt Trung ương, hiện có khoảng 3 triệu trẻ em trên cả nước mắc tật khúc xạ về mắt.
Trong đó khoảng 2 phần 3 là bị cận thị, tập trung chủ yếu ở đô thị với tỷ lệ chiếm 30 đến 35%.
Đặc biệt là tại một số trường chuyên lớp chọn tại Hà Nội, tỷ lệ trẻ mắc tật khúc xạ đã lên đến trên 70%.
Đây là một trường tiểu học điểm tại Hà Nội.
Nhìn vào lớp học, ta có thể thấy rõ số trẻ em phải đeo kính khi học tập có số lượng khá đông.
Còn đây là một giờ ra chơi của môn tin học.
Những hoạt động thể lực chơi bóng, nhảy dây ngoài trời đã không đủ sức hút bằng những trò xây lâu đài, bắn bóng trên máy tính.
Năm 2016 thì có những cái số liệu như là trường Trung học cơ sở Trưng Vương thì cái tỷ lệ các cháu mắc tật khúc xạ là lên đến là 70.
Đây là một cái trường điểm của thành phố Hà Nội.
Và một cái trường điểm thứ hai là trường Trung học cơ sở Bế Văn Đàn.
Thì cái tỷ lệ này là nó cũng lên đến 75,1.
Đây là hai cái con số mà tôi nghĩ là nó rất là đáng giật mình.
Trong khi đó thì cái tỷ lệ này ở một cái trường tiểu học ở Sóc Sơn thì cái tỷ lệ nó chỉ đến có 3,7.
Đây nó cũng là một cái phần nào phản ánh về cái yếu tố môi trường nó có ảnh hưởng đến vấn đề bệnh lý tật khúc xạ.
Nhằm cải thiện sức khỏe thị giác và cung cấp kiến thức chăm sóc mắt cần thiết cho học sinh và các bậc phụ huynh.
Chương trình chăm sóc mắt học đường do Bệnh viện Mắt Hà Nội.
Và Bệnh viện Mắt Kỹ thuật cao Phương Nam đã khám tư vấn cho trên 40 học sinh trên địa bàn 6 tỉnh ưu tiên.
Đây là chương trình được thực hiện hoàn toàn miễn phí.
Một mặt phát hiện đưa ra những cảnh báo cần thiết về cận thị học đường.
Mặt khác, đây cũng là chiến dịch truyền thông lớn, thu hút được sự quan tâm và hưởng ứng tham gia của nhà trường và phụ huynh.
Con thấy chương trình này rất bổ ích vì con đã cận hơn nửa năm rồi.
Và nếu như mà con kiểm tra.
Lại thì con sẽ biết được là mắt con có cận thêm hay không.
Con thấy rất là vui vì để con biết mắt của con là có bị cận không để về bố mẹ con còn chữa sớm cho con.
Khám mắt cho học sinh đây là lần đầu tiên nhà trường được tham gia.
Và cái chương trình này là do của Viện Mắt Hà Nội tổ chức.
Chúng tôi rất phấn khởi khi nhận được cái chương trình này để khám mắt cho học sinh.
Thế còn về phía nhà trường thì chúng tôi hàng năm vẫn có khám sức khỏe định kỳ.
Và thông qua những buổi khám đó thì có thể phát hiện ra những bệnh.
Về mắt của học sinh để có thể báo kịp thời cho phụ huynh để cùng có cái biện pháp chữa trị cũng như là điều chỉnh để phù hợp nhất cho các cháu dạy và học.
Một trong những nguyên nhân quan trọng dẫn đến bệnh cận thị là học sinh học tập trong điều kiện thiếu ánh sáng.
Ngồi quá xa bảng hoặc ngồi quá gần khi xem TV, mắt tập trung nhìn vào một chỗ quá lâu.
Vì vậy, ngoài việc môi trường học tập đủ ánh sáng, hạn chế cho trẻ xem TV, sử dụng điện thoại, máy tính thì cần.
Vitamin A cho trẻ bằng cách tăng cường những nguồn thực phẩm giàu chất dinh dưỡng hoặc uống thuốc hỗ trợ bổ sung vitamin A định kỳ.